Thời điểm này dịch tả lợn châu Phi đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Mặc dù chưa xuất hiện ở Việt Nam, thế nhưng nguy cơ xâm nhiễm là rất cao.
Do vậy, việc chủ động ngăn chặn loại dịch bệnh này.
Nhất là tại khu vực biên giới tỉnh Lạng Sơn là hết sức cần thiết.
Khu vực biên giới của Lạng Sơn có nhiều cửa khẩu, nhiều đường tắt, lối mở.
Do đó việc ngăn chặn việc buôn bán vận chuyển lợn và các sản phẩm từ lợn tương đối khó khăn.
Vì các mặt hàng này dễ được mang vác vận chuyển.
Để làm tốt công tác ngăn chặn dịch bệnh, các cơ quan chức năng đã tổ chức tuyên truyền phổ biến.
Nâng cao nhận thức cho người dân, nhất là cư dân biên giới.
Thường xuyên qua lại buôn bán vận chuyển hàng hóa.
Không vận chuyển buôn bán các mặt hàng liên quan đến lợn và sản phẩm từ lợn.
Các lực lượng chức năng đã bố trí thêm lực lượng, tổ chức điểm chốt chặn 24 trên 24.
Việc chủ động ngăn chặn ngay từ đầu mặt hàng lợn và các sản phẩm từ lợn từ bên kia biên giới.
Xâm nhập vào Việt Nam tại khu vực biên giới là rất cần thiết.